Với các em thiếu nhi, Tết Trung thu từ lâu đã trở thành một ngày Tết vô cùng đặc biệt.
Tết Trung thu trong mắt trẻ em là mâm cỗ bánh kẹo đủ đầy, được người lớn tặng cho những món đồ chơi hấp dẫn.
Sau đây xin mời quý vị cùng chúng tôi đến với ngày Tết Trung Thu của những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn ở nơi biên cương của Tổ quốc.
Đó chính là làng thanh niên lập nghiệp Ninh Điền, tỉnh Tây Ninh.
Nhà văn hóa làng thanh niên lập nghiệp Ninh Điền, tỉnh Tây Ninh, 18 giờ 30 phút tối.
Đang tất bật chuẩn bị những phần quà trung thu dành cho các em nhỏ của làng.
Đối với các em, do hoàn cảnh hết sức khó khăn, đây có lẽ là mùa trung thu đầu tiên các em được cảm nhận không khí vui tươi của ngày Tết thiếu nhi.
Hiếm lắm mới được có như ngày hôm nay, chứ mấy em thì ở trong đây nó thiếu thốn nhiều.
Nên là hôm nay được vậy là thấy hầu hết là gương mặt của các em là đầy hân hoan và vui vẻ.
Dù những phần quà trung thu chỉ là những chiếc bánh, những chiếc đèn lồng nhỏ.
Nhưng trong mắt của những đứa trẻ nơi đây lại tràn đầy sự hân hoan, vui sướng.
Đêm Trung thu năm nay, tràn ngập trên khắp tuyến biên giới là những tiếng cười giòn tan.
Của những đứa trẻ được vui niềm vui Tết thiếu nhi, dù cuộc sống còn nhiều khó khăn, vất vả.
Nhưng những niềm vui tưởng như nhỏ bé này.
Lại chính là động lực để bà con yên tâm bám trụ biên giới để bảo vệ, giữ gìn biên cương Tổ quốc.